các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đầu tiên, chúng ta hãy tìm hiểu những điểm mạnh và hạn chế của cách chữa đau dạ dày dân gian.
Cách chữa đau dạ dày tại nhà bằng dân gian thường sử dụng nguyên liệu thiên nhiên từ các loại lá, cây thảo dược, thực phẩm có ngay trong nhà bếp như gừng, nghệ, đậu rồng có những ưu điểm như sau.
Thứ nhất, an toàn, lành tính. Các loại thảo dược từ thiên nhiên an toàn, lành tính và ít gây ra các tác dụng phụ với hầu hết mọi đối tượng.
Thứ hai, nguyên liệu giá rẻ.
Nguyên liệu như gừng, nghệ, rau tía tô, nha đam, giá rất rẻ, tiết kiệm chi phí.
Thứ ba, nguyên liệu rất dễ tìm.
Bài thuốc dân gian chữa đau dạ dày sử dụng những dược liệu dễ tìm thấy trong cuộc sống hàng ngày, thậm chí có ngay trong căn bếp nhà bạn như gừng, nghệ và rau tía tô.
Mặc dù cách chữa đau dạ dày dân gian được nhiều người sử dụng và có hiệu quả không ngờ, nhưng chúng vẫn có những hạn chế như có tác dụng chậm.
Các nguyên liệu từ thiên nhiên có dược tính nhẹ, tác dụng chậm.
Nên người bệnh cần kiên trì và áp dụng trong thời gian dài.
Chỉ có tác dụng hỗ trợ giảm triệu chứng.
Đây là các bài thuốc kinh nghiệm dân gian truyền lại, chỉ có tác dụng hỗ trợ giảm đau, không chữa được dứt điểm.
Vì thế, người bệnh cần áp dụng với phương pháp điều trị khác theo chỉ định của bác sĩ.
Mất nhiều thời gian để thực hiện.
Các bài thuốc dân gian mất nhiều thời gian để pha chế hoặc sắc thuốc, vì thế không tiện lợi khi sử dụng.
Phù hợp với đối tượng bị bệnh ở mức độ nhẹ, mới khởi phát.
Các nguyên liệu tự nhiên có dược tính nhẹ, vì thế chỉ thích hợp với giai đoạn đầu khi bệnh còn nhẹ và không thay thế được thuốc chữa bệnh.
Như vậy, dân gian chỉ là phương pháp hỗ trợ giảm triệu chứng, không điều trị dứt điểm.
Do đó, bệnh nhân đau dạ dày nên tới thăm khám bác sĩ khi thấy các triệu chứng đau dạ dày để được hướng dẫn và điều trị theo phác đồ và thuốc phù hợp.
Từ xa xưa, ông bà đã sử dụng các bài thuốc dân gian để chữa đau dạ dày và được lưu truyền đến tận ngày nay.
Dưới đây là những cách chữa đau dạ dày dân gian an toàn và hiệu quả nhất.
Cách đầu tiên là sử dụng lá tía tô.
Tía tô có khả năng chữa trị đau dạ dày, chống viêm, làm liền các vết loét và hạn chế gia tăng dịch vị axit trong dạ dày nhờ chứa một lượng lớn tannin và glucosid.
Theo đông y, lá tía tô có tính ấm, vị cay nhẹ, có tác dụng chống viêm, giảm đau, cải thiện tình trạng đầy bụng, khó tiêu, giảm đau dạ dày.
Theo y học hiện đại, lá tía tô có chất.
Glycosid, tanin, axit alpha linolenic có tác dụng sát khuẩn, chống viêm, giảm đau, làm giảm vết loét dạ dày, kiềm chế dịch axit gây loét dạ dày.
Cách chữa đau dạ dày dân gian bằng lá tía tô thì người bệnh có thể ăn trực tiếp lá tía tô như rau sống hoặc chế biến thành món ăn như cháo, nước ép.
Bài thuốc thứ hai, sử dụng nha đam.
Nha đam chứa nhiều hóa chất chống oxy hóa, chất xơ, có tác dụng chống viêm, thanh nhiệt, tốt cho hệ tiêu hóa, điều trị ợ nóng, ợ chua do trào ngược dạ dày và giảm đau dạ dày.
Theo Đông y, nha đam có tác dụng thanh nhiệt, mát gan, sát trùng, chủ trị táo bón, nóng trong người, khó tiêu, đầy bụng, viêm loét dạ dày.
Theo y học hiện đại, nha đam có chứa chất phytochemical có tính kháng sinh tự nhiên, công dụng kháng viêm, sát trùng.
Khi sử dụng nha đam để chữa đau dạ dày, người bệnh có thể dùng nha đam nguyên chất hoặc kết hợp với dược liệu khác có cùng công dụng để tăng hiệu quả điều trị.
Bài thuốc thứ ba, sử dụng lá bạc hà.
Lá bạc hà chứa hàm lượng chất methol cao, có công dụng như thuốc giảm đau tự nhiên, giảm triệu chứng chướng bụng, đầy hơi và giảm các cơn đau dạ dày.
Cụ thể, lá bạc hà có các tác dụng như sau.
Theo đông y, bạc hà có tác dụng giảm đau, tăng tiết mật và kích thích tiêu hóa.
Theo y học hiện đại, hoạt chất methol trong bạc hà giúp đẩy quá trình tiêu hóa thức ăn trong dạ dày, giảm triệu chứng khó tiêu, đầy hơi, buồn nôn, hỗ trợ tăng tiết dịch ở túi mật, giúp lưu thông tốt.
Người bệnh có thể dùng hai lá bạc hà tươi hoặc 1 đến 2 thìa cà phê lá khô.
Ủ bạc hà trong nước ấm sôi, đậy nắp khoảng 5 đến 10 phút.
Uống trà khi còn ấm, nếu dùng lá tươi có thể nhai cả lá để tăng hiệu quả.
Bài thuốc thứ tư, sử dụng lá đu đủ.
Lá đu đủ có khả năng hỗ trợ quá trình tiêu hóa, điều trị đau dạ dày, ợ hơi, đầy bụng, hội chứng ruột kích thích nhờ chứa một lượng lớn chất papain.
Lá đu đủ có công dụng là chống viêm, sưng, giảm đầy bụng, táo bón, giảm đau dạ dày do co bóp dạ dày, viêm loét dạ dày, bảo vệ niêm mạc dạ dày nhờ giảm tiết axit dịch vị.
Theo y học hiện đại, lá đu đủ chứa enzym papain giúp giảm đầy bụng, ợ chua, khó tiêu.
Người bệnh đun sôi hai lá đu đủ tươi với 500 ml nước, để nguội rồi uống trực tiếp một lần trong một ngày, không để qua đêm.
Bài thuốc thứ năm, sử dụng gừng.
Các hoạt chất có trong gừng có tác dụng giảm đau, điều hòa nhu động ruột, từ đó giảm đau dạ dày nhanh chóng, giảm cảm giác đầy bụng, buồn nôn và khó tiêu.
Gừng có vị cay, tính ấm, công dụng diệt khuẩn, làm lành tổn thương ở niêm mạc dạ dày, ngăn ngừa nhiễm trùng và viêm loét dạ dày.
Người bệnh rửa sạch gừng tươi, thái thành lát mỏng, đun sôi gừng với 150 ml nước khoảng 10 phút, uống nước gừng khi còn ấm vào sau bữa sáng.
Lưu ý, một ngày chỉ nên sử dụng 5 gram gừng. Không dùng gừng bị mọc.
Hoặc bị hư hỏng vì có thể tác động xấu tới tiêu hóa. Hạn chế sử dụng gừng vào buổi tối.
Phụ nữ mang thai, người bệnh đái tháo đường, cao huyết áp nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng.
Bài thuốc thứ sáu, nghệ.
Nghệ có công dụng khử trùng, sát khuẩn, chống viêm, tiêu diệt vi khuẩn trong niêm mạc dạ dày, làm dịu hệ tiêu hóa, giảm tình trạng đau dạ dày, điều trị rối loạn tiêu hóa, chướng bụng, ợ chua và làm lành vết thương.
Người bệnh pha 2 thìa cà phê tinh bột nghệ và 250 ml nước ấm, thêm một thìa cà phê mật ong, khuấy đều và uống trực tiếp.
Lưu ý, chỉ nên sử dụng 3 thìa cà phê tinh bột nghệ mỗi ngày, uống trước bữa ăn 20 phút.
Không được sử dụng nghệ cho người bị rối loạn đông máu, phụ nữ bị rong kinh, người bị mắc bệnh tiểu đường.
Bài thuốc thứ bảy, lá lược vàng.
Lá lược vàng được cả Đông y và Tây y chứng nhận có khả năng làm giảm các cơn đau dạ dày, giảm viêm loét cũng như giảm cơn đau co thắt dạ dày.
Lá lược vàng có công dụng thanh nhiệt, giải độc, tiêu viêm, cầm máu, công dụng chữa đau dạ dày cấp và mãn tính.
Ngoài ra, chúng còn có công dụng kháng viêm, giúp giảm vùng viêm loét dạ dày, đau do co thắt.
Chúng ta cần chuẩn bị 1 đến 2 lá cây lược vàng tươi, rửa sạch lá, cắt nhỏ rồi nhai trực tiếp và nuốt từ từ, thực hiện 2 đến 3 lần một ngày trước khi ăn 30 phút.
Bài thuốc thứ 8, lá trầu không.
Lá trầu không được chứng minh có tác dụng kháng lại vi khuẩn gây hại cho dạ dày.
Tụ cầu, HP, từ đó giúp ngăn chặn viêm loét dạ dày, hạn chế tình trạng trào ngược dạ dày thực quản, giảm đau dạ dày.
Cách chữa đau dạ dày bằng trầu không như sau.
Nguyên liệu cần chuẩn bị 4 đến 5.
Lá trầu không tươi, rửa sạch lá trầu không để ráo nước, vò nát rồi hãm với nước lọc.
Lọc lấy nước uống một lần một ngày sau ăn khoảng 1 giờ.
Bài thuốc thứ 9, lá mơ lông.
Lá mơ lông có chứa hàm lượng chất oxy hóa, chất xơ, vitamin cao, giúp cải thiện hệ tiêu hóa, điều hòa lượng axit trong dạ dày, cải thiện chướng bụng, đầy hơi, hỗ trợ làm lành các tổn thương ở dạ dày.
Theo đông y, lá mơ lông có tính mát, vị đắng, mùi hơi hôi, công dụng sát khuẩn, giải độc, giảm tình trạng khó tiêu, ợ hơi và đau bụng.
Theo y học hiện đại, lá mơ lông chứa chất chống oxy hóa, chất xơ, khoáng chất có khả năng tiêu viêm, giảm sưng, hỗ trợ làm lành vết loét dạ dày.
Chuẩn bị 40 g lá lông mơ tươi, rửa sạch lá lông mơ để ráo và xay nhuyễn, lọc lấy nước cốt uống trực tiếp hoặc hấp cách thủy, dùng.